Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết hai thủ phạm gây ra vụ trộm hơn 8 tỷ đồng vào đầu tháng 12 năm 2018 đã đến cơ quan công an đầu thú.
Theo cơ quan điều tra, vào ngày 4 tháng 12 năm 2018, vợ chồng chị Nguyễn Thanh Hương sinh năm 1978, trú tại xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đi vắng.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, khi về đến nhà, chị Hương phát hiện cửa nhà bị cậy mở nên vào trong xem thì phát hiện bị mất 76 lượng vàng cùng 3,2 tỷ đồng tiền mặt và nhiều tài sản có giá trị khác.
Sự việc sau đó được trình báo đến cơ quan công an.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Hồ Đức Thiện sinh năm 1986, Trần Đức Thảo sinh năm 1983, Trần Văn Anh sinh năm 1984 cùng trú tại tỉnh Nghệ An là thủ phạm gây ra vụ trộm.
Thiện bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Con Tum, còn Thảo và Anh bỏ trốn đến 6 tháng sau mới ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, Thiện khai là người trực tiếp đột nhập vào nhà của chị Hương, vô hiệu hóa các camera an ninh và lấy các tài sản nói trên.
Số tiền lấy được Thiện mang đi trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Nha Trang về đêm vốn đã lãng mạn.
Nay như trở thành khu vườn cổ tích.
Ở đây nên mình thấy những không gian này thì nó mới nên thu hút nhiều người du lịch. Nha Trang là của thành phố của du lịch ý, nên là lâu lâu mình tổ chức một lễ hội như thế này thì thu hút được khách du lịch hơn, thì nó tạo điểm nhấn cho khách du lịch khi đến đây. Diễn ra từ ngày 16 tháng 6.
Đến hết ngày 30 tháng 6.
Lễ hội ánh sáng tại Nha Trang.
Sẽ là một điểm nhấn thú vị cho du khách đến đây.
Trong dịp cao điểm du lịch hè.
Góp thêm hoạt động đa dạng cho năm du lịch quốc gia hai nghìn hai mươi bốn.
Nha Trang sắc màu của biển.
Bản tin nhịp sống 24/7 ngày hôm nay.
Xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Bảo Trân xin mời quý vị.
Cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Tiếp tục với bản tin an ninh.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Báo chí cần phát huy được vai trò định hướng.
Trong cuộc chạy đua với mạng xã hội.
Để luôn là kênh thông tin chính xác.
Kịp thời, đáng tin cậy của khán thính giả.
Quan hệ giữa Mỹ và Iran tiếp tục căng thẳng.
Sau vụ Iran bắn hạ máy bay do thám không người lái của Mỹ.
Hôm nay tại Hà Nội.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì họp Bộ Chính trị.
Để phê duyệt quy hoạch Ban Chấp hành.
Ương khóa 13, nhiệm kỳ 2021.

Xem xét công tác nhân sự.
Và quyết định thi hành kỷ luật cán bộ.
Sau khi xem xét báo cáo số 08 BC BCD.
Ngày 20 tháng 6 năm 2000.
Của Ban chỉ đạo xây dựng quy hoạch cán bộ cấp chiến lược.
Bộ Chính trị hoan nghênh Ban chỉ đạo.
Đã tập hợp đầy đủ ý kiến.
Của các đồng chí ủy viên Trung ương.
Tại Hội nghị Trung ương 9 khóa mười hai.
Tháng 12 năm 2018.
Thực hiện kế hoạch số 11 của Bộ Chính trị.
đã tập hợp đầy đủ ý kiến
Chỉ đạo các cơ quan chức năng.
và tổ giúp việc khẩn trương thẩm tra hồ sơ nhân sự.
Dự kiến đưa vào quy hoạch.
Thực hiện nghiêm túc, chặt chẽ.
Đúng các quy định, quy trình về công tác cán bộ.
Trên cơ sở đề xuất của ban chỉ đạo.
Bộ Chính trị đã quyết định phê duyệt.
Quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, nhiệm kỳ 2021-2025.

Bộ Chính trị giao Ban chỉ đạo.
Thông báo cho các cấp ủy, tổ chức đảng.
Tập thể lãnh đạo cơ quan, đơn vị.
Biết về kết quả phê duyệt.
Đồng thời giao cho Ban Tổ chức Trung ương.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Và các địa phương, cơ quan, đơn vị.
Tiến hành thực hiện kế hoạch đào tạo.
Bồi dưỡng, cập nhật kiến thức.
Gắn với luân chuyển, sắp xếp.
Bố trí công tác đối với các đồng chí.
Được quy hoạch để chủ động.
Chuẩn bị một bước nhân sự Đại hội Đảng bộ.
Các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 13 của Đảng.
Trên cơ sở xem xét tờ trình của Ban Tổ chức Trung ương.
Ngày 20 tháng 6 năm 2019.
Bộ Chính trị đã quyết định.
Một số trường hợp nhân sự.
Thuộc diện Bộ Chính trị quản lý.
Sau khi xem xét đề nghị.
Của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Tại tờ trình số 201 TTR UBKTTW.
Ngày 7 tháng 6 năm 2019.
Về đề nghị thi hành kỷ luật.
Về Đảng đối với đồng chí Đô đốc.
Nguyễn Văn Hiến, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Ủy viên Đảng ủy Quân sự Trung ương.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
Nguyên tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Bộ Chính trị nhận thấy.
Trong thời gian giữ cương vị Phó Bí thư Đảng ủy.
Tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Đồng chí Nguyễn Văn Hiến.
Chịu trách nhiệm về những vi phạm.
Khuyết điểm nghiêm trọng của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Quân chủng Hải quân.
Trong triển khai, tổ chức thực hiện nghị quyết.
Của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Trong công tác quản lý.
Sử dụng đất quốc phòng.
Do Quân chủng Hải quân quản lý.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm.
Khuyết điểm của quân chủng hải quân.
Và trách nhiệm cá nhân về vi phạm khuyết điểm.
Thực hiện không đúng thẩm quyền.
Vi phạm các quy định pháp luật.
Về quản lý sử dụng đất đai.
Đầu tư xây dựng đối với 10 khu đất quốc phòng.
Vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Và quy chế làm việc của Đảng ủy.
Quân chủng Hải quân.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Thiếu trách nhiệm kiểm tra, giám sát.
Trong công tác quản lý, sử dụng các khu đất quốc phòng.
Quá trình kiểm điểm.
Đồng chí Nguyễn Văn Hiến đã nghiêm túc.
Nhận rõ trách nhiệm chính trị của mình.
Đối với những vi phạm, khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Đảng ủy, của Quân chủng Hải quân.
Và trách nhiệm cá nhân về các vi phạm.
Khuyết điểm trong thực hiện chức trách.
Nhiệm vụ được phân công.
Các cơ quan chức năng đã tiến hành xem xét.
Xác định vi phạm, khuyết điểm của đồng chí Nguyễn Văn Hiến.
Là rất nghiêm trọng.
Làm thiệt hại lớn về tiền, tài sản.
Của nhà nước và quân đội.
Để một số cán bộ, đảng viên.
Trong quân chủng hải quân.
Bị khởi tố, điều tra và xử lý hình sự.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín.
Của tổ chức Đảng, quân đội và cá nhân đồng chí.
Căn cứ quy định số 102.
QDtvk.
ngày mười năm tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Của Bộ Chính trị khóa mười hai.
Về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Xét nội dung, tính chất, mức độ.
Hậu quả các vi phạm.
Xét quá trình công tác, những đóng góp.
Cho quân chủng hải quân, cho quân đội.
và đất nước của đồng chí Nguyễn Văn Hiến.
Bộ Chính trị quyết định.
Thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Văn Hiến.
Bằng hình thức cách chức các chức vụ.
Ủy viên Đảng ủy Quân sự Trung ương.
nhiệm kỳ hai nghìn năm hai nghìn mười
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ.
Quân chủng Hải quân.
Nhiệm kỳ 2005-2010.
Gồm Phó Bí thư Đảng ủy.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Và Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ.
Quân chủng Hải quân.
nhiệm kỳ hai nghìn năm hai nghìn mười
Đồng thời, Bộ Chính trị yêu cầu.
Cấp có thẩm quyền xử lý kỷ luật.
Về chính quyền đối với đồng chí Nguyễn Văn Hiến.
Tương ứng với kỷ luật Đảng.
Theo quy định.
Hôm nay tại Nghệ An, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp với công an tỉnh Nghệ An.
Tổ chức hội nghị giao ban.
Hệ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an toàn quốc.
sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Tham dự hội nghị có Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Đồng chí Thứ trưởng Lê Quý Vương.
Đã ghi nhận, biểu dương về những kết quả đạt được.
Của lực lượng cảnh sát điều tra toàn quốc.
Và hệ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Những kết quả đó đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự.
của cả nước trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Đồng chí Thứ trưởng cũng chỉ ra.
Một số tồn tại hạn chế.
Như chất lượng giải quyết tin báo tố giác tội phạm.
Kiến nghị khởi tố còn thấp.
Chưa đạt yêu cầu đề ra.
Lực lượng điều tra viên thuộc hệ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Còn thiếu, nhất là ở cấp tỉnh, huyện.
Số vụ án bị tạm đình chỉ điều tra.
trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Vẫn còn ở mức cao.
Trong thời gian tới, để khắc phục những tồn tại.
Hạn chế nêu trên, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra toàn quốc.
Và hệ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Cần tập trung tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Để chấn chỉnh lại hoạt động điều tra.
Trong đó cần chú ý việc thanh tra kiểm tra.
Các hoạt động điều tra của cơ quan cảnh sát điều tra các cấp.
Thực hiện tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Để phục vụ có hiệu quả cho công tác nắm tình hình.
Phòng ngừa, điều tra xử lý tội phạm.
Tập trung đấu tranh triệt phá các băng nhóm tội phạm hình sự.
Tội phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ gây án.
Tội phạm xâm hại trẻ em.
Tội phạm kinh tế tham nhũng môi trường.
Tội phạm ma túy.
Thường xuyên thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Bảo đảm chấp hành nghiêm pháp luật trong điều tra, xử lý tội phạm.
Chống bức cung nhục hình, không để lọt tội phạm.
Không để xảy ra oan sai.
Bảo đảm an ninh an toàn các cơ sở giam giữ.
Nhân kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Hôm nay, đoàn công tác Bộ Công an.
Do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến thăm chúc mừng đội ngũ những người làm báo.
Công tác tại Hội Nhà báo Việt Nam.
Báo Nhân dân, Thông tấn xã Việt Nam.
Đài Truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam.
Tạp chí Cộng sản, báo Quân đội Nhân dân.
Truyền hình Quốc phòng và.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tại Hội Nhà báo Việt Nam.
Các cơ quan thông tấn báo chí.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã gửi lời chúc mừng.
Và cảm ơn tới các đồng chí lãnh đạo.
Cán bộ, phóng viên, công nhân viên.
Đang công tác tại Hội Nhà báo Việt Nam.
Các cơ quan thông tấn báo chí trung ương.
Hà Nội và Quân đội Nhân dân.
Trong thời gian qua đã quan tâm, ủng hộ.
Có nhiều tác phẩm báo chí.
Phối hợp hiệu quả với lực lượng công an nhân dân.
Trong việc thông tin, tuyên truyền.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành khẳng định.
Bên cạnh là cầu nối quan trọng góp phần vào.
Thắng lợi trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Của lực lượng công an nhân dân.
Các cơ quan thông tấn, báo chí.
Cũng đã tích cực tuyên truyền, phổ biến.
Nhiều mô hình, cách làm hay, tập thể.
Cá nhân điển hình tiên tiến.
Trong lực lượng công an nhân dân.
Qua đó góp phần cổ vũ phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an.
Đẹp trong lòng nhân dân.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành bày tỏ mong muốn.
Thời gian tới, sự phối hợp giữa các cơ quan.
Thông tấn báo chí với lực lượng công an nhân dân.
Trong các mặt công tác ngày càng chặt chẽ.
Để lực lượng công an nhân dân.
Hoàn thành tốt các yêu cầu, nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đã tin tưởng giao phó.
Tại buổi tiếp đón đoàn, đại diện lãnh đạo.
Hội Nhà báo Việt Nam và các cơ quan.
Thông tấn báo chí đã bày tỏ sự cảm ơn.
Chân thành tới sự quan tâm, tạo điều kiện.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo.
Bộ Công an trong thời gian qua.
Đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp.
Có hiệu quả, đồng hành cùng lực lượng.
Công an Nhân dân tiếp tục đẩy mạnh.
Sự nghiệp báo chí cách mạng, đóng góp.
Xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ.
Cũng trong chiều nay.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã tới thăm.
Và chúc mừng cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông.
Công an Nhân dân. Tại buổi gặp mặt,
Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông.
Công an Nhân dân đã báo cáo.
Đồng chí Thứ trưởng về kết quả các mặt công tác.
Của đơn vị trong thời gian qua.
Theo đó, Cục đã hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tuyên truyền, đảm bảo thông tin kịp thời.
Chính xác các hoạt động của các đồng chí.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Có 5 tác phẩm được trao giải.
Báo chí quốc gia lần thứ 13.
Đây đều là những tác phẩm xuất sắc.
Đề cập tới vấn đề an ninh trật tự, vấn đề nóng.
Có sức lan tỏa, ảnh hưởng lớn.
Đối với xã hội. Tại buổi gặp mặt.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành gửi lời chúc mừng.
Ngày Nhà báo tới toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng biểu dương những thành tích.
Của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã đạt được trong thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cần tiếp tục triển khai hiệu quả các mặt công tác.
Đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác thông tin.
Tuyên truyền, tăng cường tuyến tin bài.
Chống diễn biến hòa bình.
Phản bác các quan điểm sai trái, thù địch.
Tăng cường tuyên truyền gương người tốt.
Việc tốt, những chiến công.
Thành tích xuất sắc của lực lượng công an nhân dân.
Đẩy mạnh công tác phối hợp với các cơ quan.
Báo chí khác để hoàn thành tốt.
Nhiệm vụ tuyên truyền.
Thưa quý vị, kể từ khi mạng xã hội ra đời.
Và phát triển bùng nổ trong hơn một thập kỷ.
Trở lại đây tại Việt Nam mà điển hình.
Báo chí đã phải hứng chịu những tác động.
Mạnh mẽ. Bên cạnh những thuận lợi.
Từ nguồn khai thác tin tức một cách đa dạng.
Nhanh nhạy thì không ít tờ báo.
Đã bị rơi vào tình trạng chạy đua với thông tin.
Chậm trễ trong đưa tin, thậm chí.
Là bị mạng xã hội dẫn dắt đưa tin.
Sai lệch, không kiểm chứng. Từ đó.
Càng thấy được vai trò, trách nhiệm của.
Những tờ báo chính thống, làm sao để.
Luôn là kênh thông tin chính xác, kịp thời.
Và đáng tin cậy của khán thính giả.
Liên quan tới vụ án nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Ở Điện Biên đi giao gà bị sát hại.
Trong khi ban chuyên án vẫn còn điều tra.
Khớp nối nhiều thông tin tình tiết.
Thì để chạy theo thông tin giật gân câu khách.
Không ít báo điện tử đã ăn theo.
Các thông tin trên mạng xã hội.
Đưa nhiều thông tin không chính xác, chưa được kiểm chứng.
Làm cho bạn đọc bị.
Nhiễu loạn, gia đình nạn nhân bất bình.
Thậm chí làm ảnh hưởng không nhỏ.
Đến tinh thần làm việc của cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp điều tra khám phá vụ án.
Thực tế đây chỉ là vụ việc.
Điển hình khi không ít tờ báo.
Đang chịu sự dẫn dắt của mạng xã hội.
Xét một cách.
Tổng quan, nhìn góc độ đa chiều.
Thì báo chí.
Các cơ quan báo chí.
Chính thống, các cơ quan báo chí.
Của Đảng, Nhà nước.
Vẫn làm chủ được thông tin.
Nhưng ở một khía cạnh nào đó.
Có một số trang thông tin điện tử.
Có một số tờ báo.
Không chắc chắn.
Không dựa vào cái chất lượng.
Mà dựa vào sự giật gân câu khách.
Dẫn đến phải đưa tin vội vàng.
Giống như tờ báo của mình.
Là một cái Facebook.
Một cái fanpage.
Thì hết sức nguy hiểm.
Nếu như không có ngăn chặn.
Thì tôi nghĩ tình trạng này sẽ xuất hiện ngày càng nhiều.
Điều đó phải cho thấy rằng.
Việc quản lý các cơ quan báo chí.
Cần phải quyết liệt và chặt chẽ.
Bị mạng xã hội dẫn dắt.
Hay phát huy được vai trò định hướng.
Trong cuộc chạy đua với mạng xã hội.
Không phải điều đơn giản với mỗi nhà báo.
Với nhà báo Cao Hồng.
Trước những luồng dư luận khác nhau.
Về luật an ninh mạng.
Chị cũng không tránh khỏi những lúng túng.
Nhưng khi phân tích, thẩm định, sàng lọc thông tin.
Chị đã hiểu và có sự tổng hợp thông tin.
Để phản biện.
Chống lại cái sai, cái lệch lạc.
Và chứng minh ủng hộ sự thật khách quan.
Đúng đắn của việc ban hành.
Luật an ninh mạng.
Với 5 kỳ đăng trên báo Công an Nhân dân.
Về vấn đề này.
Thông tin trên mạng xã hội cũng rất là quan trọng, nhưng nhà báo thì phải làm thêm một cái thao tác mà mang tính chất là nghề nghiệp, đó là xác minh.
Xác định lại cái thông tin đấy xem có đúng hay không, tránh bị cái việc.
sao còn đạo đức nghề nghiệp nữa

Báo chí có thể không theo kịp về thông tin.
Nhưng phải thắng, vượt lên.
Ở độ chính xác.
Báo chí phải trả lời vấn đề mạng xã hội đưa ra.
Trách nhiệm của báo chí là.
Xác lập nên độ tin cậy của thông tin.
Bây giờ chúng ta có luật an ninh mạng.
Trong thời gian tới.
Chắc chắn rằng là chính phủ và các ngành.
Với cái chức năng vai trò nhiệm vụ của mình.
Phải có nhiều giải pháp để ngăn chặn.
Ví dụ như là.
Bộ lọc vậy đó, bộ lọc thông tin đó.
Những cơ quan báo chí chính thống.
Khi phát ngôn những quan điểm lớn, những chủ trương.
Đặc biệt là tại diễn đàn Quốc hội này.
Thì chúng ta có thể tuyên truyền một cách là đến.
Đến công chúng một cách đầy đủ.
Là nhà báo.
Thì anh phải giữ được cái bản lĩnh chính trị.
Và đạo đức nghề nghiệp.
Tức là anh không bị tác động.
Không bị lung lay, không bị lay chuyển.
Trước những cái thông tin của mạng xã hội.
Anh chỉ dựa vào đấy là một cái nguồn tham khảo.
Để anh làm báo thôi.
Cái này là một cái mà anh phải giữ vững.
Anh phải luôn luôn tuân thủ.
Cái đạo đức nghề nghiệp của người làm báo.
Cuộc cách mạng khoa học công nghệ.
Sẽ còn những bước phát triển thần kỳ, khó lường.
Báo chí và mạng xã hội sẽ có những thay đổi.
Thế nhưng trong sự tương tác giữa báo chí và mạng xã hội.
Báo chí chính thống cần phải thấy rõ.
Giá trị cốt lõi đáng tin cậy của mình.
Để sống chung với mạng xã hội.
Thực sự là nhân tố chính thể hiện rõ vai trò.
Là kênh thông tin định hướng.
Tạo niềm tin, sự đồng thuận trong xã hội.